Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự 9 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Trước đó, lực lượng trinh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa phối hợp với các lực lượng khác bất ngờ đột kích vào nhà Hoàng Thị Kim Oanh, 52 tuổi, ngụ thành phố Biên Hòa, ngụ khu phố 3, phường Long Bình Tân.
Tại đây, lực lượng công an đã phát hiện hàng chục đối tượng cả nam và nữ đang say sưa sát phạt dưới hình thức đánh bài cào ba, thắng thua bằng tiền, thu giữ nhiều dụng cụ, phương tiện phục vụ cho việc đánh bạc và gần 30 triệu đồng tiền mặt.
Điều đáng nói là nhằm trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, các đối tượng khóa trái hai lớp cửa sắt kiên cố, chỉ cần có động bên ngoài, chúng sẽ nhanh chóng phi tan vật chứng và tẩu thoát bằng các đường thoát hiểm có sẵn trong nhà.